Hội đồng xác lập kỷ lục Việt Nam vừa trao tặng danh hiệu Bách niên cổ mộc cho cây thị 500 năm tuổi tại đền thờ Hoàng Giáp Hộ Bộ Thượng Thư kiêm Quốc tử giám Tế Tửu Xuân Quận Công Thượng đẳng Thần Thái Bảo Ngô Chí ở xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Lễ trao danh hiệu được tổ chức tại xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu, nhân kỷ niệm lần thứ 392 năm ngày mất của Hoàng Giáp, hộ bộ thượng thư kiêm quốc tử giám Tế Tửu, Xuân Quận Công, thượng đẳng thần Thái Bảo Ngô Chí. Đền thờ Hoàng Giáp, hộ bộ thượng thư kiêm quốc tử giám Tế Tửu, Xuân Quận Công, thượng đẳng thần Thái Bảo Ngô Chí.

lễ trao danh hiệu được tổ chức tại xã diễn kỷ huyện diễn quận công thượng đằng thái bảo ngô trí